Ngày 2 tháng 8 tại cảng Chu Lai, Trường Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, Cục Hàng hải Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức phòng chống khủng bố, bảo đảm an ninh cảng biển năm 2000.
Việt Nam hiện có 45 cảng biển với hơn 260 bến cảng, hàng năm tiếp nhận hơn 100.000 lượt tàu biển trong và ngoài nước.
Vì vậy, việc tăng cường công tác bảo đảm an ninh hàng hải và phòng chống khủng bố có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Nội dung diễn tập gồm hai phần, diễn tập vận hành cơ chế và diễn tập thực binh để xử lý các tình huống.
Mục đích của buổi diễn tập nhằm nâng cao khả năng phối hợp, tổ chức chỉ huy, bảo đảm thông tin, liên lạc hậu cần.
Các phương án và kỹ năng tác chiến xử lý tình huống khủng bố thực hành được sử dụng trang thiết bị chuyên dụng phục vụ công tác phòng chống khủng bố trong lĩnh vực hàng hải.
Nhằm phòng tránh bị động khi có tình huống xảy ra.